Thưa quý vị, trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Israel và Hamas chưa có dấu hiệu hạ nhiệt tại khu vực dải Gaza.
Thì căng thẳng trên vùng biển Trung Đông lại gia tăng giữa Mỹ và lực lượng Houthi ở Yemen.
Rạng sáng nay, ngày 19 tháng 1, Houthi tuyên bố đã thực hiện một cuộc tấn công bằng tên lửa vào một tàu Mỹ ở Vịnh Aden.
Tuy nhiên không cung cấp thời gian cụ thể.
Hải quân Yemen đã thực hiện một chiến dịch nhắm mục tiêu vào tàu Cambridge của Mỹ ở Vịnh Aden bằng tên.

chúng tôi một lần nữa nhấn mạnh rằng đây là hành vi đáp trả những động thái của mỹ và anh

trước tuyên bố của houthi ít giờ bộ quốc phòng mỹ cũng ra thông báo cho biết đã tiến hành một cuộc tấn công thứ năm nhằm vào các địa điểm của houthi